Nhiều nông dân trồng dưa hấu phục vụ Tết Nguyên đán cũng đang lâm vào cảnh trắng tay.
Tại tỉnh Cà Mau, cơn bão số 1 dù không ảnh hưởng trực tiếp đến địa phương này.
Thế nhưng với việc mưa lớn kết hợp với triều cường dâng cao trong 2 ngày qua.
Đã khiến cho nhiều diện tích dưa hấu phục vụ cho Tết bị chìm trong biển nước.
Xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau trong nhiều năm qua.
Luôn là nơi cung ứng dưa hấu cho thị trường Tết lớn nhất của tỉnh Cà Mau.
Vụ dưa hấu Tết năm nay, chỉ sau một đêm, từ ngày mùng 3 đến mùng 4 tháng 1.
Mưa lớn kết hợp với chiều cường dâng cao đã làm cho nhiều diện tích trồng dưa.
Của người dân nơi đây chìm sâu trong nước từ 40 đến 50 cm.
Dù đã nỗ lực be bờ tan nước trong suốt 2 ngày qua để cứu ruộng.
Nhưng những người nông dân giờ đây chỉ biết bất lực nhìn ruộng dưa của gia đình chìm sâu trong nước.
Theo thống kê của Hội Nông dân xã Lý Văn Lâm.
Thì trong 68 hectare diện tích trồng dưa trên địa bàn xã.
Hiện có 4 hectare diện tích bị mất trắng.
bốn hectare diện tích còn lại bị thiệt hại từ 50% trở lên.
Trước mắt, ngành chức năng địa phương sẽ tiếp tục vận động bà con nông dân tích cực bơm tháo nước.
Với hy vọng còn nước còn tát.
Hiện trên địa bàn xã Lý Văn Lâm.
Có hai trạm bơm luôn hoạt động hết công suất để tháo nước trong các kênh nội đồng ra ngoài.
Để cho người dân thao úng từ ruộng dưa ra được dễ dàng.